Những trận bóng đá trong khuôn khổ vòng chung kết bóng đá thế giới vẫn đang tiếp tục diễn ra sôi nổi.
Kéo theo đó là các ổ cờ bạc và các hình thức cá độ bóng đá vẫn tiếp tục diễn ra.
Tại Nghệ An, thì phòng cảnh sát hình sự vừa bắt thêm nhóm 7 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Nhóm này do Lương Văn Quân, chú tại xã Nghi Ân, thành phố Vinh cầm đầu.
Quân là chủ một quán cà phê trên địa bàn thành phố Vinh.
Lợi dụng đông người đến xem World Cup.
Quân đã tổ chức ghi kèo cá độ bóng đá.
Để thực hiện hành vi phạm tội thì Lương Văn Quân đã tải và cài đặt ứng dụng cá cược bóng đá.
Rồi tạo tài khoản cá độ và sử dụng 200 triệu đồng để mua điểm cá độ từ nhà cái.
Trước mỗi trận đấu World Cup, Quân tham khảo tỷ lệ cá cược trên các trang mạng.
Rồi thông tin đến người chơi và nhận kèo cá cược.
Trung bình mỗi trận các đối tượng cá cược từ 1 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Ngoài ra thì Quân còn nhận kèo cá độ trực tiếp của khách đến xem bóng đá tại quán cà phê của mình.
Lực lượng công an đã thu giữ tăng vật gồm 7 điện thoại di động, một iPad, một cuốn sổ ghi thông tin người chơi cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã chứng minh làm rõ 6 người chơi cá độ bóng đá với Lương Văn Quân.
với tổng số tiền ánh bạc là hai trăm linh triệu đồng